Thưa quý vị, sau 3 ngày Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa xét xử phúc thẩm các bị cáo có đơn kháng cáo trong vụ án chuyến bay giải cứu.
Vào ngày hôm nay, hội đồng xét xử phúc thẩm đã ra phán quyết đối với các bị cáo.
Mức án phúc thẩm đối với 21 bị cáo kháng cáo sẽ cụ thể như sau.
Bị cáo duy nhất kháng cáo kêu oan là Trần Minh Tuấn, giám đốc công ty Thái Hòa bị tuyên y án sơ thẩm.
Án sơ thẩm 18 năm tù về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và đưa hối lộ.
Các bị cáo xin giảm nhẹ hình phạt bị tuyên án như sau.
1. Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế, y án sơ thẩm. Án sơ thẩm tuyên tù chung thân về tội nhận hối lộ.

Bị cáo Hoàng Văn Hưng được giảm án từ tù chung thân xuống 20 năm tù. Các bị cáo khác bị tuyên từ 20 tháng đến 9 năm tù.